Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Từ ngày 1 tháng 6 cho đến ngày 13 tháng 8, đơn vị đã xử lý hàng loạt vi phạm.
Quy định phòng chống dịch Covid-19 với số tiền hơn 29 tỷ đồng.
Trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung lực lượng đẩy mạnh công tác phòng chống dịch.
Covid mười chín trên địa bàn, tiếp tục duy trì bố trí các chốt trạm trên tuyến đường đảm trách.
Đồng thời tuần tra xử lý những vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Tính đến ngày 13 tháng 8, bên cạnh những người dân chấp hành tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Vẫn còn tồn tại một số trường hợp cố tình vi phạm.
Cảnh sát giao thông đã xử lý 570 trường hợp không đeo khẩu trang.
gần mười năm trường hợp không chấp hành chỉ thị mười sáu
Ra quyết định xứ phạt với số tiền hơn 29 tỷ đồng.
Để tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch Covid 19 trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm sẽ tiếp tục phối hợp cùng các lực lượng liên quan.
Thực hiện tốt việc kiểm soát người và phương tiện nhằm đảm bảo việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.